Để giúp quý vị và các bạn có thêm thông tin về công tác hỗ trợ bồi thường cho người dân.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Xin chào Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Thưa Thứ trưởng, được biết để đẩy nhanh tiến độ hỗ trợ ngư dân tại 4 tỉnh bị thiệt hại bởi sự cố môi trường biển.
Thì vừa qua Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 1880 ban hành định mức bồi thường thiệt hại. Vậy cụ thể như thế nào ạ? Đây là một cái quyết định rất quan trọng, bởi vì trên cơ sở cái định mức chung mà được áp dụng cho 4 tỉnh thì căn cứ vào đó các tỉnh sẽ áp giá và tính tổng mức thiệt hại, và trên cơ sở đó mà các tỉnh sẽ tổng hợp lại.

Căn cứ vào cái quyết định này thì thời gian tới thì các địa phương về sẽ khẩn trương để mà áp giá.
Và sớm nhất là trong vòng đến mùng 5 đến mùng 10 tháng 10 thì các địa phương là sẽ gửi lên cho Bộ Nông nghiệp và Bộ Tài chính.
Sau đó là Bộ Nông nghiệp sẽ tổng hợp lại và chuyển sang Bộ Tài chính, Bộ Tài chính tổ chức thẩm định và trình Thủ tướng Chính phủ.
Khi Thủ tướng Chính phủ có cái phê duyệt thì sẽ phân bổ cái tiền bồi thường hỗ trợ cho các địa phương để địa phương triển khai.
Vậy cụ thể thì khi nào thì người dân ở bốn tỉnh miền Trung có thể nhận được tiền hỗ trợ?
Nếu đúng theo cái quy trình cũng như tiến độ thì phải sau 10 năm.
Sớm nhất là 15 tháng 10 thì Thủ tướng mới phê duyệt.
Mới có căn cứ để phê duyệt và cũng như chuyển tiền hết xuống các địa phương.
Tuy nhiên là bây giờ thì thấy rằng là các cái địa phương và đặc biệt là các cái đối tượng bị thiệt hại.
Các người dân ở bên dưới bốn tỉnh đang rất là mong đợi.
Vì vậy cho nên là sáng nay thì Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã chủ trì họp ban chỉ đạo và cũng như là các tỉnh, các bộ ngành.
Thì Phó Thủ tướng cũng đã cho chủ trương là sẽ.
Quyết định cho các tỉnh ứng trước khoảng 3.000 tỷ để các tỉnh coi như đây là một cái việc làm để đáp ứng được cái mong mỏi của người dân.
Thì các tỉnh căn cứ vào cái ứng trước này để các tỉnh triển khai những đối tượng mà cần thiết phải giải ngân để cho các đối tượng được.